Long An hiện có trên 300.000 công nhân lao động tại các khu cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Nên nhu cầu chỗ ở rộng rãi, thoáng mát, hợp vệ sinh, bảo đảm an ninh trật tự, thân thiện, đoàn kết.
Giá trọ phù hợp với túi tiền của công nhân đang là nhu cầu cấp bách.
Để đáp ứng nhu cầu ở trọ của công nhân, nhiều khu nhà trọ đã được đầu tư bài bản, tươm tất.
Gắn với mô hình nhà trọ công nhân tự quản đang được địa phương nhân rộng.
Nhà trọ Ngũ Sắc ở xã Nhị Thành, huyện Thủ Thừa là một trong nhiều nhà trọ công nhân đạt tiêu chuẩn.
Theo cách gọi của công nhân là nhà trọ công nhân 5 sao.
Với 60 phòng có diện tích khoảng 30 m hai một phòng, có công viên, sân chơi, nhà sinh hoạt tập thể, cây xanh.
Nhà trọ đang là nơi ở của gần 150 công nhân làm việc tại khu công nghiệp Hòa Bình, huyện Thủ Thừa. Cũng được 8 tháng rồi. So với trước đây em ở là rất là tiện nghi, thuận lợi.
Vô công ty nữa rằng trật tự nữa chị. Với lại điện nước á cũng không mắc như người ta nữa, một phòng chỉ 1,2 triệu thôi. Nhiều bạn cũng muốn hỏi em bạn vô đây lắm, nhưng mà ở đây cũng rất là muốn dễ mướn phòng trọ nữa chị. So với trước kia á là ở bên kia là em rất là không có an tâm, còn qua đây em rất là an tâm, em có sợ. Cách xếp hạng sao nhà trọ được công nhân ở đây chấm theo tiêu chuẩn.
Sao thứ nhất là chỗ ở rộng rãi, thoáng mát.
Sao thứ hai là vệ sinh sạch sẽ.
Sau thứ ba là an ninh trật tự.
Sao thứ tư là thân thiện và đoàn kết.
Sau thứ năm là có công viên cây xanh.
Và vấn đề quan trọng là giá trọ phù hợp với túi tiền của người lao động.
Năm 2019 thì toàn tỉnh đã xây dựng được 295 tổ chức công nhân tự quản ở khu nhà tập thể.
Khu nhà trọ có đông công nhân lao động lưu trú và 111 tổ hòa giải.
Và 5 tháng đầu năm 2020 thì đã thành lập được 21 tổ công nhân tự quản.
Và 21 tổ hòa giải ở các khu nhà trọ có đông công nhân lao động lưu trú.
Toàn tỉnh Long An hiện có trên 300.000 công nhân đang sinh sống và làm việc tại các khu, cụm công nghiệp.
Đây là lực lượng trực tiếp tạo ra của cải cho xã hội.
Công nhân lao động rất cần chỗ ở ổn định lâu dài để yên tâm làm việc và đóng góp cho xã hội.
Việc giải quyết tốt bài toán chỗ ở cho công nhân là điều Long An đang từng bước hướng tới.